Rất nhiều biện pháp quyết liệt đã được đưa ra nhằm hạn chế sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong đó biện pháp giãn cách xã hội, cách ly các trường hợp F1, F2 hiện đang được tích cực triển khai.

Theo đó thì một trường hợp F1 là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.

Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc về ý thức kém trong phòng chống dịch COVID-19 của các trường hợp này.

Ngay trong khu cách ly.
Và còn đặc biệt hơn.
Khi trong bữa tiệc còn có sự xuất hiện của một bệnh nhân đã nhiễm COVID-19.
Bệnh nhân số 904 này là vợ của phó chủ tịch phường.
Hiện bệnh nhân này vẫn đang được cách ly đặc biệt.
Bản thân ông phó chủ tịch phường này.

Trong quá trình thực hiện việc cách ly.

Cũng đã từng tự ý đem đồ ăn qua cho bệnh nhân 904.
Và đã bị nhân viên y tế nhắc nhở.

Là quá khó.

Sự việc ngay lập tức đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Cán bộ phường mà ý thức quá kém.
Ý thức tồi, thiếu gương mẫu.

Mà coi thường ý thức phòng dịch như vậy.
Hành vi không gương mẫu.
Phó chủ tịch phường gì mà không hiểu luật vậy?

Tạm quên hết quyền lợi gia đình.
Vắt sức chống lại dịch bệnh.

Sau khi xảy ra sự việc trên.
Vị phó chủ tịch phường này.

Tỉnh Quảng Trị cho biết.

Đối với ông Hoàng Viết Cương.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 5.
Sau khi ông này hoàn thành việc cách ly.
Vị phó chủ tịch phường này.
Đã có dấu hiệu vi phạm tại hai vụ việc.
Một là việc tổ chức sinh nhật trong khu cách ly.

Thuộc diện phải lấy mẫu xét nghiệm.

Với cơ quan để được tự cách ly.

Trong thời gian đó.

Theo quy định, chế tài.
Xử phạt hành vi vi phạm quy định về cách ly.
Có thể bị phạt đến 10 triệu đồng.

Cần phải xử lý nghiêm khắc hơn.

Đề nghị tiếp tục cách ly gia đình này thêm.

Phải nghiêm trị, lãnh đạo.
Mà coi thường quy định của chính phủ.

Cần phải phạt nặng về hành chính.
Cũng như về mặt chính quyền.

Để làm gương, cán bộ phường mà không gương mẫu.

Vi phạm các quy định như.

Khai báo y tế không trung thực.

Trong bối cảnh chính phủ và hệ thống y tế.

Để phòng chống dịch COVID-19.
Thì việc vi phạm các quy định.
Trong giãn cách, cách ly y tế.

Hành vi này sẽ gây nguy hiểm đến.
Sức khỏe của chính họ, đồng thời.

Vì vậy, mỗi người dân.
Cần nêu cao ý thức, sự tự giác.

Trong quy định giãn cách trong khu cách ly.

Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên trang fanpage.

Thưa quý vị và các bạn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có.
Công văn gửi Bộ Kế hoạch Đầu tư.

Chính sách này sẽ hỗ trợ sản xuất.

Và hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh.
Góp phần tạo, duy trì.
Và mở rộng việc làm với kinh phí dự kiến.

Đây được xem là gói hỗ trợ lần thứ hai.
Sau gói 62.000 tỷ đồng.

Bên cạnh đó thì một số địa phương.
Một số bộ ngành cũng đang đề xuất.

Và xung quanh vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay.

Ngô Chí Long.
Xin chào ông và cảm ơn ông đã dành thời gian.
Đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước khi đến với phần trao đổi thì xin mời.

Một tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.

Được vay tối đa 2 tỷ đồng.
Từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Lao động khu vực nông thôn.

Để khôi phục, duy trì sản xuất.

3,96%, thời hạn hỗ trợ lãi suất 12 tháng.

Phát sinh từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Đến ngày 1 tháng 9 năm 2021.

Và 100.000 người lao động được hỗ trợ.

Bộ này cũng đã trình chính phủ đề xuất.

đối với chính sách cho doanh nghiệp vay

Nghiệp vay để trả lương ngừng việc cho người lao động trong gói 62.000 tỷ đồng.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
trước tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang có những diễn biến phức tạp trở lại.
Thì việc chính phủ tiếp tục có.
Những chính sách hỗ.

Đối với các doanh nghiệp ạ?
Sau một thời gian là trên 3 tháng.

Không may thì thời gian gần đây.
Thì cái dịch Covid 19 lại tái phát trở lại.

Của dịch Covid 19 này thì.
Nó còn tác động mạnh hơn.
Lần trước là vì lần trước phần lớn.

Người bị nhiễm tương đối là ít.
Thế thì trước cái thực trạng này thì.

Giúp cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.

Và làm nền tảng để cho phát triển.

Đang khó khăn.
Phải nói là do cái Covid 19 tái phát trở lại.
Thì nhiều cái doanh nghiệp đã ảnh hưởng rất là lớn.

Việc kinh doanh cũng như cái thu nhập của người lao động.
Thì cái sự hồi phục.

Thì tôi thấy là một cái sự hỗ trợ.
Rất cần thiết để làm sao.
Ổn định, duy trì và phát triển.
Thì ta thấy là không những nước ta.

Cho những đối tượng này.

Tỷ đồng cho doanh nghiệp.
Vay với lãi suất là 0%.
Để trả lương cho người lao động.

Như thế nào để cho lần

Kịp thời cho doanh nghiệp hơn ạ?
Ta thấy là nói chung đã giúp đỡ hỗ trợ.
Giải cứu có nghĩa là cấp cứu.
Phải đúng người, đúng chỗ, đúng lúc.

Thế thì cái gói 16.000 tỷ mà để.

Một đồng nào. Thì từ đây ta thấy.
Rút kinh nghiệm cái chính sách như vậy không đi vào cuộc sống.

Mà hiện nay thì tôi biết là Bộ Lao động Thương binh.
Thì đang xem xét lại những tiêu chí nào.

Phải tiếp cận với thực tế thì xem thực tế.

Đề ra phù hợp hay chưa, mà chính đây.
Là những rào cản mà sẽ hệ lụy.

Chính sách của Đảng và Nhà nước là không.

Đây là một bài học tôi nghĩ rút kinh nghiệm sâu sắc.

Thì những người xây dựng.

Đây là một bài học kinh nghiệm.
Quý giá mà đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Rút kinh nghiệm một cách hết sức là sâu sắc.
Vâng ạ. Bên cạnh cái tính kịp thời.
Thì các gói hỗ trợ lần 2.
Thì cần đảm bảo những tiêu chí như thế nào?
Để có thể vừa hỗ trợ tốt nhất.

Ta thấy hỗ trợ.

Có tính chất là rất là khẩn cấp.
Thế thì tôi nói một hình ảnh là như thế này.
Một cái ca bệnh mà gọi là cấp cứu.

Tức thời, một cách đúng lúc, đúng chỗ.

Thì sẽ trở nên vô nghĩa.

Thì căn cứ vào từng đối tượng.
Mục tiêu đề ra rất rõ ràng.

Thì tất cả mọi đối tượng thiệt hại.
Nhưng mà lĩnh vực nào, ngành nào thiệt hại nhiều nhất.

Lớn vừa và nhỏ hay hợp tác xã thì đối tượng nào?
Chịu thiệt và chịu tác động mạnh nhất.
Phải tính toán và trong từng đối tượng.

Thì phải tháo gỡ khó khăn.
Thì đòi hỏi các cơ quan chức năng phải đi điều tra.
Khảo sát phải xem xét.
Đồng thời có những cách làm ra để làm sao.

Ví dụ ta thấy là có những tiêu chí mà vừa qua.

Thứ nhất là tài chính tiền tệ.

Về thuế như thế nào, chính sách đóng bảo hiểm.

Đây không phải là có tính chất là cao bằng.
Đồng bào mà phải tùy theo từng đối tượng.
Từng ngành, từng lĩnh vực, từng quy mô một.
Ví dụ hiện nay trong tất cả những lĩnh vực.
Ví dụ hàng không là chịu thiệt nhất, tiếp đến là du lịch.
Và đối với những hoạt động lĩnh vực khác.

Có những doanh nghiệp thì làm ăn.

Ví dụ những cái loại phục vụ cho.

Tôi đòi hỏi các cơ quan chức năng phải.
Căn cứ vào mục tiêu và từ mục tiêu đó.
Phải xây dựng những tiêu chí mà tiêu chí.
Không phải cào bằng một cách đồng đều.

Để làm sao cái gói hỗ trợ đó.
Một cách nhanh nhất, kịp thời nhất.

Đang hết sức phức tạp, cộng vào đó là chúng.

Vậy thì theo ông, các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì có phải tính đến cái tính.

Trong xây dựng chính sách và mục tiêu.
Của từng cái thời kỳ một.

là một trăm tám mươi tám nước hơn một trăm chín mươi nước

Và cái diễn biến của nó ngày càng một phức tạp.
Và bao giờ nó chấm dứt thì hiện nay chưa có một câu trả lời.

Trong tình hình đó thì cũng như quyền Bộ trưởng.
Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cũng đã nói.

Sẽ còn tiếp tục kéo dài trong thời gian tới.

Đối tượng người lao động thì cũng phải có.
Những cái quy hoạch lại làm sao.

Nhưng mà không may nó lại tái phát tiếp.
Thì như vậy là lần thứ hai mà chúng ta liệu có.
Lần thứ ba, lần thứ tư hay không thì hãy chờ.
Cái việc kiểm soát dịch bệnh có tốt hay không.
Vâng ạ, thưa ông, liên quan đến hỗ trợ.
Lần hai cho doanh nghiệp.
Và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa đề xuất để khôi phục hỗ trợ.

Để tạo, duy trì và mở rộng.
Việc làm thì ông có ý kiến như thế nào?
Cộng với là vừa qua thì Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Cũng có thêm những cái đề xuất.

Ta thấy là chính sách.

Có thời hạn. Thế thì chúng ta nghĩ rằng.

Tháng sau khi 3 tháng liền.

Chỉ có thời hạn nhất định, ví dụ chỉ thời hạn đến cuối năm.

Theo quan điểm cá nhân tôi.
Thì cái gói hỗ trợ lần thứ hai này.

Thế theo tôi nghĩ với thời hạn như vậy.
Có thể tạm chấp nhận được là vì trong vòng một năm.
Thì người ta có thể với cái vốn.
Người ta vay với lãi suất ưu đãi.
Như vậy người ta có thể có ổn định.

Thế thì theo quan điểm cá nhân tôi.

Mục tiêu của nó thì tất nhiên là.
Người tính không bằng trời tính.

Như vậy tạm thời có thể chấp nhận được.

Cảm ơn ông đã dành thời gian đến với chương trình.
An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.